Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã nghe các báo cáo liên quan đến dự án luật quản lý thuế sửa đổi.
Theo các cơ quan soạn thảo, việc xây dựng luật này nhằm hoàn chỉnh toàn diện, tạo cơ sở cho quản lý thuế hiện đại.
Tiếp cận tới những chuẩn mực, thông lệ quốc tế, qua đó phòng chống tham nhũng.
Dự thảo luật đã quy định việc đăng ký thuế bao gồm đăng ký thuế lần đầu, đăng ký thay đổi thông tin.
Đăng ký tạm ngừng kinh doanh, đăng ký khôi phục tạm ngừng kinh doanh, đồng thời quy định để phân biệt rõ hai nhóm đối tượng đăng ký thuế.
Dự thảo cũng đã quy định cụ thể về hồ sơ hoàn thuế, các trường hợp hoàn thuế, tiếp nhận phản hồi thông tin hồ sơ hoàn thuế.
Và thẩm quyền quyết định hoàn thuế, thanh tra kiểm tra sau hoàn thuế.
Trong đó quy định rõ về thẩm quyền hoàn thuế đối với trường hợp hoàn thuế theo chính sách và hoàn thuế nộp thừa.
Để thúc đẩy giao dịch điện tử trong quản lý thuế, dự thảo luật đã bổ sung những quy định liên quan đến quản lý thuế. Tài chính ngân sách nhận thấy.
Đối với hoạt động thương mại theo hướng xây dựng cơ sở dữ liệu và triển khai rộng rãi các dịch vụ thuế điện tử.
Như khai thuế điện tử, hóa đơn điện tử, nộp thuế online, bổ sung quy định trách nhiệm của các bộ ngành.
Các tổ chức đơn vị liên quan đến hoạt động kinh doanh thương mại điện tử.
Trên cơ sở đó áp dụng các biện pháp quản lý thuế phù hợp.